Mưa lớn trong những ngày qua đã gây ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng trên địa bàn huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Mặc dù từ ngày 2 tháng 11, huyện Con Plong đã huy động 50 chiến sĩ công an và quân đội.
Cùng hơn 100 người dân địa phương xã Đắc Rinh chặt cây khiêng đá săn ủi đất bắc cầu tạm qua các điểm bị sạt lở.
Nhưng đến thời điểm hiện nay, các hai xã Đắc Rinh và Đắc Nên với khoảng 4.000 dân vẫn đang bị chia cắt cô lập.
Nước lũ đã cuốn trôi đoạn đường dài khoảng 10 m, rộng 7 m, sâu 4 m trên tuyến tỉnh lộ 676, đoạn qua làng Ngọc Hoàng, xã Đắc Rinh.
Cũng trên tuyến đường này đã xảy ra 4 điểm sạt lở ta luy dương hết sức nguy hiểm cho người và phương tiện qua lại. Cái vấn đề quan trọng xử lý bão lũ là thứ nhất là phải thông được tuyến đường giao thông tỉnh lộ 66 và đường Trường Sơn Đông. Thứ hai nữa là đảm bảo rà soát lại tất cả những cái cánh đồng và đất nương rẫy của dân đang cái vụ mùa mà chưa thu hoạch được là tập trung lực lượng để giúp dân thu hoạch.
Để bảo đảm người dân ở những vùng nước lũ và sạt lở đường chia cắt tại hai xã Đắc Rinh và Đắc Nên không bị đói.
Rét, chính quyền huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã bố trí các lực lượng đến từng làng, sát từng hộ theo dõi tình hình.
Nếu xảy ra tình huống người dân thiếu lương thực sẽ xuất gạo dự trữ tại Ủy ban nhân dân các xã và kho thóc ở các làng cấp phát cho dân.
Vấn đề bảo đảm an toàn tính mạng của người dân trong mưa lũ được chính quyền địa phương đặc biệt quan tâm.
Hai ngày cô lập thì nhân dân khó khăn nhất về cái đường tỉnh lộ 676 này là bà con đi lại không đi được.
Trong 2 ngày thì do nó ùn tắc rồi mấy cái cầu rồi sạt lở đường.
Thứ hai là về giáo viên đi giảng dạy các thôn và về điểm xã là các học sinh cũng đi được.
Lương thực thực phẩm thì xã đã có cái phương án bốn phương châm tại chỗ.
Cái này là trước mùa mưa là theo kế hoạch của chỉ đạo của Ủy ban nhân huyện thì xã cũng đã chủ động.
Chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân xã chở cái lương thực thực phẩm như mì tôm, gạo, cá khô để hỗ trợ cho các thôn.
Các thôn mà khó khăn nhất thì là các em học sinh bán trú về gạo và mì tôm.
Nói chung là cái này xã cũng đã chuẩn bị đảm bảo trong mùa mưa.
Mặc dù đã rất nỗ lực nhằm thông tuyến tỉnh lộ 676.
Xong khoảng 3 giờ chiều ngày 3 tháng 11, tại km 28 +400, đoạn xã Đắc Tăng xuất hiện một điểm sạt lở mới.
Với khối lượng hàng chục mét khối đất đá tràn ra mặt đường, làm chia cắt hoàn toàn 4 xã phía đông với huyện.
Ngày hôm nay mùng 4 tháng 11.
Tiếp tục điều động lực lượng khắc phục các điểm sạt lở tại tỉnh lộ 676, 673 và tuyến đường Ngọc Hoàng.
Măng Bút, Tu Mơ Rông, Ngọc Linh thuộc ba huyện Đắc Lây, Tu Mơ Rông và Con Plong.